Tổng thống Mỹ Joe Biden đã ra lệnh treo cờ rủ tại Nhà Trắng và các cơ quan chính phủ.
Để tưởng niệm các nạn nhân trong vụ xả súng hàng loạt xảy ra tại bang California vào ngày 21 tháng 1 vừa qua.
Theo thông báo của Nhà Trắng, Tổng thống Joe Biden đã ra lệnh treo cờ rủ từ ngày 22 tháng 1 tới ngày 26 tháng 1 giờ địa phương.
Tại tất cả các tòa nhà cơ quan chính phủ, các khu đất công, các cơ sở quân sự, hải quân.
Cũng như tất cả các đại sứ quán, văn phòng lãnh sự quán Mỹ, các cơ quan chính phủ Mỹ ở nước ngoài.
để tưởng nhớ các nạn nhân của vụ xả súng.
Ba vụ nổ súng đã xảy ra vào đêm ngày 21 tháng 1 theo giờ địa phương tại một câu lạc bộ khiêu vũ.
Trong lễ hội mừng Tết Nguyên đán của người châu Á ở trung tâm thành phố Monterey Park.
khiến 10 người thiệt mạng và 10 người khác bị thương.
Đây được coi là vụ xả súng hàng loạt nghiêm trọng nhất tại khu vực kể từ năm 2008.
Theo cảnh sát, nghi phạm 72 tuổi, người gốc Á, được xác nhận đã tử vong sau đó do tự sát.
Hiện nhiều hoạt động đón Tết Nguyên đán ở Monterey Park, nơi có phần đông dân số là người châu Á.
hoặc người Mỹ gốc Á đã bị hủy bỏ.